Nhằm tạo điều kiện cho những chủ phương tiện sớm biết được lỗi vi phạm qua hệ thống camera giám sát tự động.
Thời gian gần đây, lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng đã đăng tải công khai số xe vi phạm trên website của công an thành phố.
Và qua đó thì giúp những chủ phương tiện chủ động nộp phạt, thuận tiện hơn khi đến các trung tâm kiểm định xe cơ giới.
Thực trạng chủ phương tiện không nắm được thông tin về những lỗi vi phạm của mình qua hệ thống camera giám sát tự động.
Đang khá phổ biến tại nhiều địa phương.
Tại thành phố Đà Nẵng, bên cạnh việc gửi giấy báo đến địa chỉ đăng ký xe, đăng tải thông tin phương tiện vi phạm trên trang Facebook.
Gần đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Đà Nẵng công khai hàng nghìn số xe vi phạm trên website Công an thành phố.
Để chủ các phương tiện chủ động đến nộp phạt.
Thông qua trang web này, bất kể chủ phương tiện nào cũng có thể kiểm tra xem xe của mình có vi phạm hay không.
Theo thống kê của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đà Nẵng.
Từ đầu năm đến nay, đơn vị đã tiếp nhận danh sách gần 7.000 xe vi phạm các lỗi phạt nguội.
Trong đó, trung tâm từ chối kiểm định khoảng 20% phương tiện chưa hoàn thành nghĩa vụ nộp phạt.
Số còn lại đa phần chủ động nộp phạt trước khi đến đăng kiểm.